Trong chiến lược phát triển kinh tế, tỉnh Lào Cai đặt mục tiêu khai thác tốt nhất những lợi thế về cửa khẩu.
Đưa kinh tế cửa khẩu thực sự là mũi nhọn, là động lực để phát triển kinh tế địa phương.
Với việc đưa nền tảng cửa khẩu số, trung tâm giải quyết thủ tục hành chính đi vào hoạt động.
Đã tạo bước đột phá, thúc đẩy hoạt động xuất nhập khẩu thời gian vừa qua.
Tại cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành ở Lào Cai.
Hiện mỗi ngày có gần 500 lượt phương tiện hàng hóa làm thủ tục xuất nhập khẩu.
Nhờ hoạt động kết nối, trao đổi thông tin thống nhất từ hai phía.
đã giúp các doanh nghiệp làm thủ tục thông quan nhanh chóng. Hai bên sẽ tạo điều kiện gắn kết với nhau để cho các doanh nghiệp xuất khẩu hàng hoa quả nhanh hơn, tạo điều kiện khi xuất từ Việt Nam sang Trung Quốc từ qua một cái cầu chỉ diễn ra.
Cùng với việc đưa ra nhiều giải pháp để thúc đẩy hoạt động xuất nhập khẩu.
Tỉnh Lào Cai cũng chủ động, tích cực hợp tác với tỉnh Vân Nam Trung Quốc, đồng bộ toàn diện trên nhiều lĩnh vực.
Bao gồm cả kết nối cứng về cơ sở hạ tầng và kết nối mềm về cơ chế chính sách.
Với mục tiêu tạo ra sự đột phá tương xứng với tiềm năng thế mạnh của mỗi địa phương.
Trong cái kết nối này là quan trọng nhất là các chủ thể để thực hiện kết nối là các doanh nghiệp.
Kết nối mềm đây là thông qua các hiệp hội, thông qua các ngành hàng, các doanh nghiệp hai bên, các cơ quan nhà nước.
Thúc đẩy và tạo điều kiện về hành lang để các doanh nghiệp người ta trao đổi kết nối với nhau.
Quý I năm 2024, tổng giá trị hàng hóa xuất nhập khẩu qua các cửa khẩu Lào Cai đạt trên 530 triệu đô la Mỹ, tăng 28% so với cùng kỳ.
Chia sẻ dữ liệu với các đối tác và hệ thống logistics trong cả nước, từ đó tạo sự kết nối vững chắc, thúc đẩy ngành hàng xuất nhập khẩu xuyên biên giới Việt Nam Trung Quốc.